Trong phiên khai mạc sáng nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã báo cáo trước Quốc hội về kết quả giám sát.
Việc giải quyết trả lời kiến nghị của cử tri gửi đến kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14.
Số lượng kiến nghị của cử tri gửi đến kỳ họp thứ 9 là 2.390 kiến nghị, tăng 13,7% so với kỳ họp thứ 8.
Đến nay đã giải quyết trả lời đạt 95,86%.
Cử tri kiến nghị chính phủ chỉ đạo các bộ ngành giải quyết những tồn tại hạn chế như đã nêu trong báo cáo.
Ra soát giải quyết dứt điểm các kiến nghị, hạn chế chuyển kiến nghị chưa được giải quyết sang kỳ họp sau hoặc nhiệm kỳ sau.